Vào chiều ngày hôm qua 28 tháng 4, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La cho biết trên địa bàn vừa xảy ra vụ nổ súng nghiêm trọng khiến 3 người tử vong.
Theo đó, sự việc xảy ra vào khoảng 13 h 30 phút chiều tại địa bàn xã Lóng Phiêng.
Vào thời điểm trên, một người đàn ông đã dùng súng bắn hai người tử vong, sau đó nam nghi phạm đã nổ súng tự sát.
Xác định ban đầu nghi phạm là con rể đã nổ súng bắn bố mẹ vợ tử vong.
Hiện các cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra làm rõ vụ án.